Nghị định số 67 của Chính phủ về hỗ trợ người dân đóng tàu là một chủ trương đúng đắn.
Nhằm giúp bà con ngư dân phát triển đội tàu đánh bắt xa bờ, nâng cao thu nhập kinh tế.
Tuy nhiên, tại một số địa phương ở Hà Tĩnh, việc thực hiện chủ trương này vẫn còn gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Chính vì vậy, mặc dù thời gian thực hiện đã sắp kết thúc.
Thế nhưng đến nay Hà Tĩnh vẫn chưa thể hoàn thành kế hoạch được giao.
Lộc Hà là một trong những địa phương có số lượng ngư dân tham gia vay vốn đóng tàu.
Theo Nghị định 67 lớn nhất của tỉnh Hà Tĩnh.
Thế nhưng theo các ngư dân, sau nhiều tháng được tỉnh phê duyệt hồ sơ đóng tàu.
Nhưng bà con vẫn chưa thể tiếp cận nguồn vốn vay từ các ngân hàng. Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt cho gia đình chúng tôi gần 6 tháng rồi mà đến thời điểm giờ các ngân hàng chưa cho chúng tôi vay số vốn lớn để đóng tàu.
Hiện trong 4 ngân hàng tham gia hỗ trợ ngư dân đóng tàu theo Nghị định 67.
Thì chỉ có Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Chi nhánh Hà Tĩnh hỗ trợ ngư dân đóng mới 9 con tàu với tổng số tiền là trên 126 tỷ đồng.
Các ngân hàng còn lại vẫn còn e ngại trước nhu cầu vay vốn của ngư dân. Điều kiện là phải được đối tượng phải được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt. Thứ hai nữa thì cái phương án sản xuất.
Theo kế hoạch được giao, Hà Tĩnh được hỗ trợ vay vốn đóng mới 29 con tàu theo Nghị định 67.
Thế nhưng đến nay địa phương này mới chỉ đóng được 11 chiếc.
Số còn lại vẫn chưa được thực hiện vì nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thứ nhất là cái vốn lớn, vốn đóng tàu là đến 15 tỷ, 13, 15 tỷ.
Vì vậy cho nên là cái vốn đối ứng của người dân mà là cũng khó khăn.
Cái thứ hai là sau khi sự cố môi trường biển.
Thì các cái phương án sản xuất để mà trả nợ cho ngân hàng thì cũng có những khó khăn.
Do cái giá cả thấp cho nên là ngân hàng cũng xem xét phương án cho vay.
Cái thứ ba là thì vấn đề các cái chủ là ngư dân là được phê duyệt rồi.
Thì cũng cái vấn đề tích cực, chủ động tích cực trong vấn đề cái đàm phán, trao đổi với ngân hàng.
Để tìm ra cái giải pháp vay vốn đóng tàu là chưa tích cực, cũng đang còn thụ động.
Thực tế cho thấy con tàu được đóng mới theo nghị định.
Trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã phát huy hiệu quả trong công tác đánh bắt thủy hải sản xa bờ.
Đặc biệt là sau sự cố môi trường biển.
Thế nhưng với những khó khăn vướng mắc đang tồn tại như hiện nay thì Hà Tĩnh rất khó để hoàn thành chỉ tiêu được giao.
Trong khi thời gian thực hiện chính sách đóng tàu theo Nghị định 67 đã sắp kết thúc.